Ông Vũ Thanh Chương, Giám đốc Công an tỉnh Hải Dương cho biết, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hải Dương vừa ra quyết định khởi tố vụ án xe tải đâm 8 người tử vong xảy ra tại quốc lộ 5 đoạn qua xã Kim Lương, huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Thành, tài xế Lương Văn Tâm thừa nhận mình có sử dụng ma túy đá, nhưng không phải sử dụng trước khi lên xe mà là trước đó.
Trước thời điểm xe lao vào đoàn cán bộ xã Kim Lương, Tâm cùng với hai phụ xe đã bàn nhau đến trạm thu phí quốc lộ 5 sẽ đổi lái.
Thời điểm xảy ra tai nạn, chiếc xe hoàn toàn không gặp trục trặc về kỹ thuật mà do tài xế ngủ gật, tinh thần không tỉnh táo.
Tâm khai nhận khi đâm vào đoàn người đi bộ dưới quốc lộ, Tâm giật mình, hoảng hốt đánh lái, nhưng do mất bình tĩnh nên xe đã trao đảo liên tục và va vào người dân.
Công an huyện Kim Thành cũng cho biết, ngay sau khi Lương Văn Tâm đến trình diện, cơ quan điều tra đã cho test nhanh ma túy trong nước tiểu.
Kết quả lái xe này dương tính với chất ma túy.